Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên cho biết sẽ lập biên bản và thu hồi giấy phép khai thác thủy sản nếu phát hiện ngư dân tự ý cải hoán tàu cá.
Theo đó, ngư dân có nhu cầu cải hoán tàu cá phải gửi hồ sơ đến Chi cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản tỉnh Phú Yên để được thẩm định trước khi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cấp bổ sung hạn ngạch giấy phép khai thác vùng khơi.
Cũng theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Phú Yên, nếu bộ cấp bổ sung ít hơn số tàu cá mà tỉnh Phú Yên đã kiến nghị, thì Sở sẽ tham mưu Ủy ban Nhân dân tỉnh cho ưu tiên cho những tàu cá có chiều dài lớn nhất tiệm cận với 15 mét và các nghề mà địa phương đang khuyến khích như câu cá ngừ đại dương.
Phú Yên hiện có hơn 1.180 tàu cá khai thác vùng khơi khi phân cấp hạn ngạch, có hơn 730 tàu không đáp ứng điều kiện khai thác vùng khơi do không đủ chiều dài 15 mét.
Vì lo lắng thời gian gần đây, một số chủ phương tiện đã tự cải hoán để tàu có chiều dài trên 15 mét.